Ngày 26 tháng 4, từ trại giam bà Trương Mỹ Lan 68 tuổi, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát đã có đơn kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm.
Theo đơn kháng cáo, bà Lan trình bày các nguyên nhân khách quan trong việc tham gia tái cơ cấu Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB dẫn tới có rủi ro, nhưng bị cáo không chiếm đoạt tiền của SCB.
Hiện tại, Tòa án nhân dân tp hcm cũng đang tập hợp các đơn kháng cáo của các bị cáo, người liên quan đến vụ án.
Trước đó vào ngày 11 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt bị cáo Trương Mỹ Lan mức án tử hình về tội tham mô tài sản, 20 năm tù về tội đưa hối lộ, 20 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Tổng hợp hình phạt là tử hình.
Chồng bà Lan là bị cáo Chu Lập Cơ, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Times Square bị tuyên phạt 9 năm tù về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Cháu gái là bị cáo Trương Huệ Vân, cựu tổng giám đốc công ty cổ phần đầu tư tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, 17 năm tù về hai tội tham ô tài sản và vi phạm quy định về vay trong hoạt động các tổ chức tín dụng.
Hội đồng xét xử cũng tuyên phạt 4 án trung thân đối với 4 bị cáo, gồm 3 cựu lãnh đạo cao cấp tại SCB, bị cáo Đinh Văn Thành, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, trốn truy nã, xét xử vắng mặt.
Bị cáo Bùi Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn, Tổng Giám đốc, bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Ngân hàng Nhà nước, tội nhận hối lộ 5,2 triệu USD.
Hội đồng xét xử xác định bà Trương Mỹ Lan chiếm đoạt của SCB hơn 677.000 tỷ đồng. Tuy nhiên, bị cáo đã nộp khắc phục hậu quả chỉ còn bồi thường là 673.800 tỷ đồng.
Tòa nhận định thực chất bị cáo Lan là chủ SCB, có quyền điều hành cao nhất tại SCB.
Bị cáo Lan không chỉ chi phối về mặt tài chính mà còn chi phối cả về nhân sự của SCB.
Dù không quản lý điều hành trực tiếp nhưng bị cáo Lan có vai trò cao nhất, có quyền quyết định toàn bộ tại SCB.
Từ đó, bị cáo Trương Mỹ Lan sử dụng SCB như công cụ tài chính, huy động vốn từ các tổ chức cá nhân, rồi sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi để lập hồ sơ vay khống.
Nâng giá tài sản đảm bảo, đưa tài sản không đủ pháp lý, rút tài sản có giá trị hoán đổi bằng tài sản có giá trị thấp hơn để rút tiền SCB.
Về thiệt hại của vụ án, từ năm 2012 đến năm 2022, SCB đã giải ngân cho nhóm bị cáo Trương Mỹ Lan hơn 2.500 khoản vay với tổng số tiền là hơn 1 triệu tỷ đồng, chiếm 93% số tiền cho vay của ngân hàng.
Đến năm 2022, nhóm bị cáo Lan còn 1.284 khoản vay, dư nợ SCB hơn 677.000 tỷ đồng, gần 484.000 tỷ đồng dư nợ gốc, hơn 193.000 tỷ tiền lãi.
Về tội tham mô tài sản, Viện Kiểm sát cho rằng hành vi của bị cáo Trương Mỹ Lan và đồng phạm trong suốt 10 năm được chia thành hai giai đoạn.
Với hành vi phạm tội xảy ra trước ngày 1 tháng 1 năm 2018, xử lý theo điều khoản tương ứng là điều 179 vi phạm quy định về cho vay hoạt động các tổ chức tín dụng.
Còn hành vi của bị cáo Lan xảy ra từ giờ ngày 1 tháng 1 năm 2018 sẽ xử lý theo bộ luật hình sự mới, tương ứng với tội tham mô tài sản.
Hội đồng xét xử nhận định viện kiểm sát.
Cáo buộc bị cáo Trương Mỹ Lan phạm tội tham mô tài sản là đúng.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao kết luận, trong khoảng thời gian từ năm 2012 đến tháng 10 năm 2013.
Trương Mỹ Lan đã thâu tóm, nắm giữ trên thực tế số lượng cổ phần gần như tuyệt đối của ngân hàng SCB, từ 85% đến 91,5% cổ phần.
Qua đó trở thành cổ đông có quyền lợi để chỉ đạo, điều hành, thực chất là thao túng toàn bộ hoạt động của ngân hàng SCB, phục vụ cho các mục đích khác nhau của mình.
Trương Mỹ Lan cùng với nhiều đồng phạm.
Đã thực hiện một chuỗi hành vi bao gồm tuyển chọn, bố trí nhân sự thân tín của mình vào các vị trí chủ chốt tại ngân hàng SCB.
Thành lập một số đơn vị ngân hàng scb chuyên trách cho vay, giải ngân theo yêu cầu của Trương Mỹ Lan.
Trương Mỹ Lan đã thành lập, sử dụng ngân hàng công ty ma, thuê nhiều cá nhân cấu kết với các cá nhân đứng đầu nhiều doanh nghiệp liên quan để thực hiện tội phạm.
Thông đồng với nhiều công ty thẩm định giá để nâng khống giá trị tài sản đảm bảo.
Bị cáo này cũng tạo lập số lượng rất lớn hồ sơ vay vốn.
Không để rút từ ngân hàng SCB, lập phương án rút tiền, cắt đứt dòng tiền sau giải ngân, bán nợ xấu, bán các khoản cấp tín dụng trả chậm để giảm dư nợ tín dụng.
Giảm nợ xấu để che giấu sai phạm, mua chuộc, tác động người có chức vụ, quyền hạn trong cơ quan nhà nước làm trái công vụ.
Từ đó Trương Mỹ Lan và đồng phạm với những vị trí vai trò khác nhau thực hiện nhiều tội xâm phạm về sở hữu, xâm phạm hoạt động ngân hàng.
Hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước, trong đó nhiều tội phạm được thực hiện dưới dạng đồng phạm có tổ chức.
Thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, chiếm đoạt tài sản và gây thiệt hại với số tiền đặc biệt lớn.
Cũng theo cáo trạng, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao quyết định truy tố Trương Mỹ Lan và 85 bị can ra trước Tòa án Nhân dân tp HCM để xét xử.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cũng đã chỉ rõ hành vi phạm tội của bị can Trương Mỹ Lan.
Cụ thể, từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022, Trương Mỹ Lan và đồng phạm đã lập một số lượng lớn các hồ sơ vay vốn khống để rút ra số tiền đặc biệt lớn.
Trong đó, từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày 31 tháng 12 năm 2017, Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 368 hồ sơ vay vốn để rút tiền ngân hàng SCB sử dụng vào các mục đích khác nhau. Đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, còn dư nợ 132.247.

Hành vi của Trương Mỹ Lan đã gây thiệt hại cho ngân hàng SCB với số tiền hơn 64.621 tỷ đồng.
Từ ngày 9 tháng 2 năm 2018 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022, Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 916 hồ sơ vay vốn, chiếm đoạt của ngân hàng SCB với số tiền 304.096 tỷ đồng, gây thiệt hại với số.
trong vụ án xảy ra tại công ty cổ phân tập đoàn vạn định pháp
Công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Công ty cổ phần Tập đoàn Đầu tư An Đông, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị liên quan.
hành vi của trương mỹ lan sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi sáu
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp cùng đồng phạm được đánh giá là có nhiều chiêu thức, thủ đoạn phạm tội tinh vi.
Với phương thức phạm tội, Lan cùng với đồng phạm đã làm khuấy đảo, làm mưa làm gió tại scb.
Nhằm thâu tóm và điều khiển toàn bộ hoạt động của ngân hàng này.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Trương Mỹ Lan là chủ tịch của Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Gồm một tập đoàn các công ty con, công ty liên kết.
Để có nguồn lớn phục vụ hoạt động của hệ thống công ty trên cũng như việc liên quan đến đầu tư.
Mua bán các dự án bất động sản, Trương Mỹ Lan đã tìm cách thâu tóm, chi phối.
Điều hành toàn bộ hoạt động của ngân hàng scb, trong đó có hoạt động cho vay.
Do đó, trước thời điểm hợp nhất, Trương Mỹ Lan đã sở hữu phần lớn cổ phần ba ngân hàng.
Sau khi hợp nhất, Trương Mỹ Lan tiếp tục nhờ 73 cổ đông đứng tên sở hữu trên 85% cổ phần của SCB.
Đồng thời tiếp tục mua và sử dụng cá nhân đứng tên cổ phần scp để tăng tỷ lệ sở hữu cổ phần.
Tại ngân hàng này hơn 91% vào ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Để nắm quyền chi phối, chỉ đạo, điều hành toàn bộ hoạt động của SCB, Trương Mỹ Lan đã tuyển chọn.
Đưa cá nhân thân tín có trình độ trong lĩnh vực tài chính, ngân hàng nghe theo chỉ đạo của Lan.
và các vị trí lãnh đạo chủ chốt tại ngân hàng scb.
Hội đồng quản trị, ban tổng giám đốc, giám đốc và các chi nhánh lớn, trưởng ban kiểm soát.
Trả mức lương cao từ 200 đến 500 triệu đồng một tháng, tặng, thưởng tiền, cổ phần scp.
Thông qua cá nhân này điều hành toàn bộ hoạt động của scp.
Bằng cách thâu tóm, nắm giữ cổ phần, chi phối điều hành hoạt động thông qua các đối tượng chủ chốt.
Trương Mỹ Lan đã sử dụng SCB như một công cụ tài chính, huy động tiền gửi và vốn từ các nguồn khác.
Sau đó chỉ đạo rút tiền bằng cách tạo lập các khoản vay khống phục vụ cho mục đích cá nhân.
Để rút được tiền, Trương Mỹ Lan đã điều hành, chỉ đạo các cá nhân thân tín giữ vai trò chủ chốt tại SCB.
Và tập đoàn Vạn Thịnh Pháp tổ chức thành lập nhiều bộ phận đơn vị công ty.
Thuê và sử dụng hàng nghìn cá nhân cấu kết chặt chẽ với nhau, thông đồng với các công ty thẩm định giá.
Triển khai rút tiền.
Cụ thể, Trương Mỹ Lan đã thành lập các công ty thuộc SCB chỉ để cho vay, giải ngân theo yêu cầu của Trương Mỹ Lan.
Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo cho Đinh Văn Thành, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Võ Tấn Hoàng Văn, Tổng Giám đốc SCB.
Nguyễn Phương Hồng, phó giám đốc scp thành lập ba đơn vị để cho vay, phục vụ các khoản vay vốn bao gồm.
Trung tâm kinh doanh khách hàng, kênh kinh doanh trực tiếp khối doanh nghiệp, kênh kinh doanh trực tiếp.
Khối dịch vụ ngân hàng và tài chính cá nhân.
Cả ba đơn vị này đều có chức năng cho vay như những chi nhánh thuộc quản lý điều hành hội sở scp.
Không có bộ phận kho quỹ và con dấu riêng mà sử dụng con dấu của đơn vị khác khi hoạt động.
và chỉ lập hồ sơ vay đối với các khoản vay của Trương Mỹ Lan.
Trong đó, từ ngày 3 tháng 6 năm 2020 đến ngày 24 tháng 6 năm 2022, ba đơn vị cho vay này đã thành lập hồ sơ.
Giải ngân cho 396 khoản vay, tổng dư nợ là 212.725 tỷ đồng, trong đó nợ gốc là 185.183 tỷ đồng.
Nợ lãi, phí là 27.542 tỷ đồng, chiếm 38,27% dư nợ góp các khoản vay của Trương Mỹ Lan.
Viện kiểm sát nhân dân tối cao xác định Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo thành lập, sử dụng các công ty ma.
Thuê nhờ cá nhân để đứng tên hồ sơ cho vay, cổ phần tài sản đảm bảo, ký hợp thức, chứng tử rút.
Nộp tiền để tạo lập hồ sơ vay vốn khống, rút tiền ecp.
Kết quả điều tra xác định có 875 khách hàng bao gồm 440 cá nhân, 435 pháp nhân đứng tên 1.284 khoản vay.
Được Trương Mỹ Lan chỉ đạo nhóm đối tượng của tập đoàn Vạn Thịnh Pháp thành lập, thuê hoặc nhờ người đứng tên.
Ngoài việc tạo lập công ty ma đứng tên hồ sơ cho vay vốn, Trương Mỹ Lan còn cấu kết.
Chỉ đạo các nhóm đối tượng là chủ sở hữu, đại diện pháp luật hoặc được giao quản lý công ty thực tế có hoạt động kinh doanh.
Trong đó, Trương Huệ Vân là cháu ruột của Trương Mỹ Lan, được giao quản lý điều hành một số công ty của tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Nguyễn Phi Long, tổng giám đốc, Đặng Quang Nguyên, phó tổng giám đốc và Chu Lập Cơ là chồng của Trương Mỹ Lan.
Làm chủ tịch cổ phần đầu tư Times Square để các công ty này đứng tên vay vốn và tạo lập thêm nhiều công ty ma tạo lập hồ sơ.
Phương án vay vốn khống, rút tiền của scb để cùng sử dụng.
Mỗi khi rút tiền, Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo cán bộ ở SCB và đồng phạm tạo lập hồ sơ phương án vay vốn khống để hợp thức.
Đưa cá nhân được thuê nhờ đứng tên khoản vay, đứng tên tài sản đại diện công ty ma đến ký vào hồ sơ vay vốn khống.
Hồ sơ thế chấp hầu hết là ký vào các giấy tờ trắng đã được đánh dấu sẵn vị trí cần ký.
Các đại diện pháp nhân và cá nhân đứng tên khoản vay đều không được thụ hưởng và sử dụng tiền.
Tất cả đều không biết mình vay và nợ của SCB số tiền đặc biệt lớn, những người đứng tên tài sản đều xác nhận không phải tài sản của họ.
Hầu hết các khoản vay của Trương Mỹ Lan của tập đoàn Vạn Thịnh Pháp được giải ngân trước và thực hiện hợp thức sau.
Trên hồ sơ các khoản vay để thực hiện thời điểm giải ngân cùng thời điểm ký hợp đồng tín dụng, hợp đồng thế chấp.
Nhưng thực tế việc rút tiền tại ngân hàng SCB đã được thực hiện trước khi hợp đồng tín dụng, thủ tục thế chấp tài sản được hoàn thiện, hợp thức. Trong.
trong một nghìn hai trăm tám mươi bốn khoản vai thuộc trách nhiệm của trương mỹ lan
Còn dư nợ có 684 khoản vay với dư nợ 382.876 tỷ đồng chưa có thủ tục thế chấp khi giải ngân.
Số còn lại tài sản đảm bảo chủ yếu là cổ phần, quyền tài sản, đặc biệt có 201 khoản vay với dư nợ 11.686 tỷ đồng.
Có hồ sơ vay vốn không phê duyệt của cấp có thẩm quyền tại scb.